Tại tỉnh Quảng Bình, áp thấp nhiệt đới gây sóng to gió lớn tại khu vực bờ biển của địa phương này trong những ngày qua.
Sóng to kèm theo thủy triều dâng cao đã làm sập tuyến kè biển Quang Phú, Hải Thành, thành phố Đồng Hới.
Đây là công trình quan trọng mới được xây dựng nhằm bảo vệ tuyến đê biển Đồng Hới.
Tuyến kè biển dài 860 mét mới được xây dựng hơn một tháng và chưa được bàn giao để đưa vào sử dụng.
Tuy nhiên, những ngày qua do ảnh hưởng của áp thấp nhiệt đới gây sóng to gió lớn kết hợp với triều cường và lũ dâng cao.
Làm nhiều đoạn kè bị sập, nhiều đoạn biển lấn sâu xói lở vào bờ.
Hiện nay nước biển vẫn đang tiếp tục dâng và sóng lớn và nhiều hạng mục công trình tiếp tục bị ảnh hưởng.
Uy hiếp sự an toàn của hộ kinh doanh dọc theo bờ biển Nhật Lệ, thành phố Đồng Hới.